Ubnd quận 1 thành phố Hồ Chí Minh vừa công bố kiểm điểm sai phạm của hai tập thể và 11 cá nhân có liên quan.
Hai tập thể là Ban Bồi thường Giải phóng mặt bằng quận 1 và Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Dịch vụ Công ích quận 1 và 11 cá nhân.
Trong đó hai cá nhân nguyên là trưởng ban và hai cá nhân nguyên là phó trưởng ban.
Cá nhân khác là lãnh đạo cán bộ phòng trực thuộc Ban Bồi thường Giải phóng mặt bằng quận 1.
Theo kết luận thanh tra, khoản chi sai hơn 2 tỷ đồng thuộc 3 hạng mục di rời lắp dựng tượng Trần Nguyên Hãn, tượng bán thân Quách Thị Trang.
Phá rỡ công trình tại Ba Chí Lê Lợi và số tiền nộp vào quỹ 153.
Ubnd quận 1 đã chỉ đạo công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên dịch vụ công ích quận 1 khắc phục về tài chính hơn 404 triệu đồng.